Nhóm thanh niên cầm gậy bóng chày, ống tuyếp sắt đập phá tiệm tạp hóa, sau đó quay sang hành hung chủ tiệm.
Ngày 16 tháng 2, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ nhóm thanh niên cầm hung khí đánh người phụ nữ, đập phá tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Theo hình ảnh trích xuất từ camera an ninh, tối ngày 25 tháng 1, bốn thanh niên đi ô tô mang biển số thành phố Hồ Chí Minh đến trước cửa tiệm tạp hóa trên đường Nguyễn Thị Dành.
Xã Tân An Hội, huyện Củ Chi. Các đối tượng cầm gậy bóng chày, ống tuyếp sắt đập phá tủ kính và nhiều tài sản khác trong tiệm tạp hóa.
Tiếp đó, nhóm này quay sang tấn công nữ chủ tiệm khiến chị ngã nhào xuống đất. Khi nạn nhân lồm cồm đứng dậy.
Thì các đối tượng dùng tay đánh tới tấp vào đầu, thậm chí đá vào người, sau đó nhóm người này bỏ đi.
Nhóm thanh niên cầm gậy bóng chảy, ống tuyếp sắt đập phá tiệm tạp hóa.
Theo đó, nạn nhân là chị NTTT, 49 tuổi, ngụ quận Tân Bình.
Chị thuê căn nhà mặt tiền dãy trọ trên đường Nguyễn Thị Rảnh để buôn bán tạp hóa được hơn một năm nay.
Chị T cho biết họ đánh khiến đầu tôi bị choáng, tôi không nợ nần và có mâu thuẫn với ai.
Họ xông vào đánh, đập phá tài sản rồi chỉ tay vào mặt nói tôi mày bảo bà Hờ phải trả số tiền mắc nợ cho tụi tao.
Chị T chia sẻ thêm, mình và chị ruột cũng tên Hờ đã không liên lạc từ lâu.
Và cũng không biết gì về số nợ với nhóm thanh niên đi ô tô.
Chị T được đưa đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Tuy nhiên, sự việc xảy ra khiến chị T rất lo lắng, buộc nghỉ bán, đóng cửa tiệm và về nhà chồng sinh sống.
Kể từ khi bị nhóm thanh niên hành hung, đập phá tài sản, chị T rất lo lắng cho tính mạng của mình và các con.
Chị T buộc nghỉ bán, đóng cửa tiệm về nhà chồng sinh sống do lo sợ những người này quay lại tiếp tục hành hung.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo công an huyện Củ Chi cho biết đã mời những người liên quan lên làm việc.
Và chờ định giá tài sản để xử lý.
Vụ nổ súng bắn hàng xóm, công an nói gì về thông tin vô trách nhiệm trước khi xảy ra vụ án?
Trưa ngày 16 tháng 2, trao đổi với báo Người Lao động, một lãnh đạo công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên cho biết.
Đơn vị đã bàn giao hồ sơ vụ nổ súng khiến ba người thương vong ở thôn Tân Tiến, xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên để điều tra và làm rõ vụ việc.
Trước thông tin trên mạng xã hội cho rằng gia đình nạn nhân đã nhiều lần làm đơn phản ánh tới chính quyền.
Việc bị hàng xóm đe dọa nhưng không được can thiệp kịp thời.
Công an xã Dân Tiến đã vô trách nhiệm dẫn đến vụ án.
Trước đó, Hữu cùng với người trong gia đình đã liên tục chửi bới, đe dọa, xúc phạm gia đình ông Tê.
Đã có lần, Hiếu cầm dao gậy sang để ám sát gia đình nạn nhân.
Đồng thời, gia đình đã từng trình báo việc anh Hữu có dùng súng bắn dọa gia đình.
Nhưng công an xã đã nói là không đủ bằng chứng chứng minh người này có súng.
Người thân trong gia đình cho rằng nếu chính quyền lắng nghe ý kiến, tìm hiểu sự thật và giải quyết triệt để.
Kịp thời thì đã không có sự việc đáng tiếc như vậy xảy ra.
Liên quan đến thông tin này, vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết.
Trước khi xảy ra vụ án, công an xã Dân Tiến đã nhận được thông tin trình báo về mâu thuẫn giữa hai bên gia đình.
Công an xã Dân Tiến cũng đã triệu tập hai bên lên làm việc và lập hồ sơ xử lý.
Nhưng khi đang xác minh, giải quyết thì xảy ra vụ việc đáng tiếc như thế.
Vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho hay, bước đầu, nguyên nhân vụ án đã được xác định là có liên quan đến mâu thuẫn nợ nần.
Trong khi đó, một lãnh đạo xã Dân Tiến cho biết, chính quyền sở tại đã nắm bắt được việc người thân gia đình nạn nhân.
Đã đăng tải thông tin cho rằng công an xã vô trách nhiệm khi mâu thuẫn xảy ra.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, người đã đăng tải thông tin này cho biết.
Do người thân bị sát hại khiến tâm trạng không tỉnh táo nên bản thân đã đăng thông tin lên mạng xã hội như vậy.
Sau đó, người này đã gỡ bỏ dòng trạng thái này.
Việc gia đình hai bên mâu thuẫn, phía xã có nắm được và đã tiếp nhận đơn trình báo của gia đình nạn nhân.
Tuy nhiên, khi đang xử lý đơn trình báo thì án mạng đã xảy ra.
Trước đó, như báo Người Lao động đã thông tin, khoảng 9 giờ 50 phút ngày 15 tháng 2.
Ông Lê Văn Tê, sinh năm 1971, và vợ là bà Phạm Thị Đê, sinh năm 1971, trú tại xóm Tân Tiến, xã Tân Tiến.
Khi đang xây tường rào cho gia đình con trai là anh Lê Văn V.
Sinh năm 1992 tại xóm Tân Tiến thì bị Lê Văn Hữu, sinh năm 1981, cùng chú ở xóm Tân Tiến.
Đứng trên tầng 2 nhà Hữu, dùng súng bắn vào ông Tê và bà Đê.
Sau đó, Lê Văn Hiếu đã dùng súng tự sát.
Công an đã xác định được Hữu và ông Lê Văn Tê tử vong, bà Phạm Thị Đê bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Khi bệnh nhân được đưa vào cấp cứu, các bác sĩ thấy có một viên đạn bắn vào thái dương.
Xuyên qua hộp sọ và găm vào não.
Các bác sĩ đã tiến hành mổ cấp cứu, lấy viên đạn ra ngoài.
Hiện vẫn chưa tiên lượng được sức khỏe của nạn nhân.
Lãnh đạo bệnh viện thông tin, hiện bệnh nhân vẫn đang phải thở bằng máy sau khi mổ.
Phải chờ đến khi hết thuốc gây mê thì người mới tiên lượng được tình trạng sức khỏe của bệnh nhân.
Ông Hoàng thông tin thêm.